Trong bản tin cuối cùng của năm 2016 âm lịch được phát sóng vào tối mai.
Chúng tôi xin được tiếp tục gửi đến quý vị những sự kiện nổi bật nhất trong năm 2016 của môn thể thao vua.
Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại.